Chiều nay ngày 12 tháng 6, tại buổi giao ban báo chí do Ban Tuyên giáo Thành ủy tổ chức.
Công an tp Hà Nội đã thông báo về tình hình an ninh trật tự trên địa bàn thủ đô trong 6 tháng đầu năm 2015.
Theo báo cáo của Công an thành phố Hà Nội, trong những tháng đầu năm.
Hàng chục nghìn vụ việc với hơn 7.000 đối tượng phạm pháp có liên quan.
Đã bị lực lượng công an thành phố Hà Nội phát hiện, điều tra bắt giữ xử lý.
Tuy nhiên vẫn tồn tại nhiều khó khăn trong công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Nhất là tội phạm sử dụng công nghệ cao diễn ra với nhiều phương thức thủ đoạn tinh vi.
Như việc lợi dụng sơ hở trong các phương thức giao dịch chuyển tiền của ngân hàng để chiếm đoạt tài sản.
Giả danh cán bộ các cơ quan tư pháp đe dọa, yêu cầu nạn nhân chuyển tiền vào tài khoản.
Lên tới hàng trăm triệu đồng để chiếm đoạt.
Công an thành phố Hà Nội đề nghị người dân nâng cao cảnh giác, không để các đối tượng lừa đảo lợi dụng gây án.
Liên quan đến sự việc những ngày qua, trên mạng xã hội có đưa một số hình ảnh tụ tập đông người tại Hà Nội.
Lãnh đạo Công an thành phố Hà Nội cho biết, ngày 10 tháng 6, có một nhóm người tập trung tại nhà hát lớn và tượng đài Lý Thái Tổ.
Ngay sau đó, Công an thành phố Hà Nội đã tập trung tuyên truyền, vận động thuyết phục và giải tán nhóm người này.
Lãnh đạo Công an Hà Nội cũng cho biết thời gian tới sẽ tập trung phòng ngừa.
Đấu tranh với hoạt động lợi dụng khiếu kiện đông người, đình công, các sự kiện chính trị xã hội nhạy cảm để kích động biểu tình, tuần hành trái pháp luật.